Coi như giao thừa luôn tại hiện trường. Công tác trong ngành điện nhiều năm, anh Vũ Duy Văn và đồng nghiệp của mình cũng đã quen với việc sẽ có một cái Tết muộn.
Bởi lẽ khi mọi người có thể quây quần tại những bữa cơm tất niên, chung vui trong đêm giao thừa hay thưởng ngoạn những chuyến du xuân cùng gia đình.
Thì những người cán bộ ngành điện lực như anh lại phải túc trực trong phòng điều độ, bảo đảm đến mức tối đa cho người dân có nguồn điện sáng trong suốt những ngày xuân. Đối với tôi thì năm nay là năm năm thứ bảy trực ca tại phòng điều độ. Thì trong đó có 3.
Khi mọi người đã xong xuôi công việc và nhân dân cũng đã quay về nhà an toàn.
Thì lúc đấy công việc của nhân viên vận hành chúng tôi tại trung tâm nó đã giảm bớt đi rồi.
Thì mọi người mới có thể quay lại quây quần với nhau, cùng chúc nhau năm mới, cùng chúc nhau đã hoàn thành công việc trong đêm giao thừa một cách tốt nhất.
Và chúc nhau cho một năm mới cho vận hành an toàn, ổn định, cung cấp điện tốt nhất cho đến khách hàng và nhân dân.
Khi phố phường nhộn nhịp không khí của những ngày Tết đến xuân về.
Những người công nhân ngành điện vẫn miệt mài kiểm tra, theo dõi hoặc xử lý các sự cố tại trạm biến áp.
Đặc biệt đối với phụ nữ là người giữ lửa, nội trợ chính trong gia đình, lo mâm cỗ giao thừa.
Thì việc phải trực Tết xa nhà càng trở nên khó khăn hơn.
Vâng, là một người phụ nữ thì ai cũng mong muốn có những khoảng thời gian cuối năm được ở bên gia đình.
Để thu xếp trang hoàng nhà cửa cũng như là nhang khói cho tổ tiên.
Và cùng chào đón những khoảnh khắc chào đón năm cũ và năm.
Tuy nhiên thì thực ra thì chúng tôi cũng phải thu xếp công việc gia đình.
Đối với những ca trực mà nghỉ ở nhà thì chúng tôi sẽ phải thu dọn hoặc sắm sửa.
Và chuẩn bị những vật dụng cần thiết để có thể lo Tết, đón Tết trước cho gia đình ạ.
Trong những ngày Tết thì khả năng nguy cơ đe dọa sự cố là tăng cao do pháo giấy, bóng bay và bóng trắng kim.
Chính vì vậy là khi trực Tết thì chúng tôi luôn nâng cao tinh thần.
Sẵn sàng xử lý mọi tình huống, đảm bảo cung cấp điện an toàn liên tục.
Trái với không khí rộn ràng chuẩn bị sắm Tết.
Anh em công nhân ngành điện luôn tập trung cao độ theo dõi vận hành của hệ thống điện.
Và tinh thần luôn sẵn sàng triển khai các phương án khắc phục sự cố điện một cách tốt nhất cho bà con đón Tết.
Những người công nhân ngành điện sẽ trắng đêm túc trực để sẵn sàng lên đường bất kỳ lúc nào.
Vì mục tiêu bảo đảm cấp điện an toàn, liên tục cho người dân cả nước chung niềm vui đón xuân về.
Mỗi người một tâm sự, nhưng điểm gặp nhau là niềm tự hào hạnh phúc.
Khi dòng điện được an toàn, liên tục để phục vụ người dân, đặc biệt trong những ngày lễ Tết.
Ngành thì nói chung là năm nào thì cũng Tết thì cũng phải đảm bảo dân, cho dân có điện thì vẫn phải đi trực. Nó chỉ khác nhau về ngày giờ thôi. Nhưng mà trong dịp Tết thì ai cũng phải đi trực. Chúng tôi trực thì ngay ở giữa bờ hồ, ngó ra là thấy Tết, thấy dân tình là nô nức vui vẻ. Những ngày như thế thì trong lòng cũng hơi chạnh lòng, nhưng mà cũng cảm thấy vui mừng là vì mình đã đóng góp được công sức để cho người dân được ăn Tết trọn vẹn.
Trong những cái khoảnh khắc thiêng liêng cùng nhiều thợ điện thủ đô khác đang miệt mài bên đường dây và trạm biến áp.
Với nhiệm vụ là đảm bảo cung cấp điện ổn định và liên tục.
Thì tôi cảm thấy là mình có trách nhiệm và vô cùng tự hào khi được đóng góp một công sức vô cùng nhỏ bé.
Để phục vụ nhân dân đón Tết an toàn và trọn vẹn.
Mỗi ngành, mỗi nghề đều có những trọng trách riêng để bảo đảm đời sống xã hội.
Được ổn định và phát triển, không có sự so bì về trách nhiệm, không có lời kể công trong công việc.
Nhưng hình ảnh về những người giữ ánh sáng trong mùa xuân là những hình ảnh giản dị, chân thật, thật đáng trân trọng.
Bởi mùa xuân về với không khí vui tươi và rộn ràng đang tràn ngập khắp nơi trên quê hương đất nước.
Mỗi người đều mang theo nhiều niềm vui, nhiều điều mong ước về sự tốt lành, sung túc trong những ngày đầu năm mới.
Còn với người thợ điện, niềm vui ngày xuân chính là giữ được nguồn năng lượng thiết yếu.
Nguồn sáng bình yên và trọn vẹn cho người dân khi Tết đến xuân về.